Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Các tổ công tác của Bộ Công an đã triển khai ở 58 địa phương.
Qua đó phát hiện bàn giao cho công an địa phương 6.119 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Khoảng thời gian nói trên, các tổ công tác của Bộ Công an do Cục Cảnh sát Giao thông làm tổ trưởng.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an cấp huyện thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tập trung kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện và bàn giao cho địa phương.
Xử lý 1.129 tài xế xe ô tô, 4.963 tài xế xe máy và 26 tài xế xe máy điện vi phạm.
Qua xác minh đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ghi nhận 232 trường hợp người vi phạm là cán bộ công chức.
Các trường hợp này ngoài xử lý theo quy định, Cục Cảnh sát Giao thông còn gửi thông báo về cơ quan đơn vị công tác.
Để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Với sự quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tai nạn giao thông có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia đã giảm rõ rệt cả ba tiêu chí.